Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã yêu cầu các đơn vị chức năng sớm hoàn thành 14 dự án cấp bách.
Trong đó 10 dự án đường bộ trong năm 2020 và 4 dự án đường sắt trước tháng 6 năm 2021.
Bốn dự án giao thông cấp bách với tổng vốn đầu tư 15.000 tỷ đồng sẽ được khởi công năm nay và hoàn thành trong 2 năm tới.
Trong đó 10 dự án đường bộ gồm đường bộ nối cao tốc Hà Nội Hải Phòng với cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Cải tạo nâng cấp quốc lộ 53 đoạn Trà Vinh Long Toàn, quốc lộ 27 đoạn tránh Liên Khương.
Nâng cấp quốc lộ 30 đoạn Cao Lãnh Hồng Ngự, đường nối quốc lộ 4C và 4D, km 238 đến km 400.
Quốc lộ 3B km 0 đến km 66 + 600, nâng cấp mặt đường tuyến Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Cải tạo nâng cấp các đoạn sung yếu trên quốc lộ 24, cải tạo nâng cấp các đoạn sung yếu trên quốc lộ 25.
Cải tạo nâng cấp quốc lộ 57 đoạn từ bến phà Đình Khao đến thị trấn Mỏ Cày.
Dự án đường sắt cũng sắp được thi công gồm cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống va xô.
Trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, cải tạo nâng cấp các công trình thiết yếu đoạn Hà Nội - Vinh và đoạn Nha Trang - Sài Gòn.
Gia cố hầm yếu kết hợp mở mới các ga và cải tạo kiến trúc tầng trên đoạn Vinh Nha Trang.